Tại Hà Nội, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức buổi tọa đàm hướng tới kỷ niệm hành trình 55 năm phong trào ba sẵn sàng đến 20 năm phong trào thanh niên tình nguyện của tuổi trẻ thủ đô.
Tọa đàm là một trong những hoạt động ý nghĩa nằm trong chuỗi chương trình Tuổi trẻ Thủ đô hướng tới kỷ niệm 55 năm phong trào Ba sẵn sàng, 20 năm phong trào thanh niên tình nguyện.
Nhằm truyền tải khí thế, thông điệp lịch sử của thế hệ thanh niên thủ đô thời kỳ ba sẵn sàng đến với đoàn viên thanh niên ngày nay.
Tại buổi tọa đàm, ban tổ chức đã nhận được hơn 20 bài tham luận và ý kiến phát biểu của các đồng chí cựu cán bộ đoàn thời kỳ ba sẵn sàng và thời kỳ phát động phong trào thanh niên tình nguyện.
Những ý kiến đóng góp về cách thức triển khai, cách làm hiệu quả, định hướng phát triển thời gian tới của phong trào thanh niên tình nguyện đến từ các đồng chí cán bộ đoàn từ thành phố đến cơ sở.